Một vụ tai nạn xe khách nghiêm trọng vừa xảy ra trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn qua xã Xuân Lĩnh, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Làm ít nhất hai người tử vong, hàng chục người khác bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 10 giờ 30 phút sáng ngày 12 tháng 4 trên quốc lộ 1A đoạn qua xã Xuân Lĩnh, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Vào thời điểm trên, chiếc xe khách mang biển kiểm soát 17B 00702 chạy hướng Nam Bắc bất ngờ đâm vào cột mốc bên phải.
Sau đó mất lái đâm thẳng vào giải phân cách giữa rồi lật nghiêng, lúc bị tai nạn trên xe có khoảng 20 người, tính cả tài xế.
Đến 11 giờ 30 phút, toàn bộ số người bị thương đã được đưa ra ngoài, đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa huyện Nghi Xuân và Bệnh viện 115 Nghệ An.
Theo thông tin ban đầu đã có hai nạn nhân tử vong.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lãnh đạo huyện Nghi Xuân cùng các cơ quan chức năng ở Hà Tĩnh đã có mặt tại hiện trường, khẩn trương cấp cứu các nạn nhân và giải tỏa ách tắc trên quốc lộ 1A.